Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày vừa qua tại một số tỉnh thành phố ở miền Trung đã gây ra tình trạng ngập lụt và chia cắt tại nhiều khu vực.
Hàng trăm nghìn hộ dân đã phải di chuyển và sơ tán, đã có những thiệt hại về người và tài sản.
Vâng, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đã đưa ra cảnh báo cấp độ 4 rủi ro ở các tỉnh Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Đây là mức cảnh báo cao nhất đối với mưa lớn, cho thấy sự nguy hiểm rất lớn.
Và đã có rất nhiều những hình ảnh clip được chia sẻ từ chính những cư dân mạng đang có mặt tại những khu vực bị mưa ngập.
Lo lắng, bất an cùng những lời chia sẻ động viên về trận mưa lịch sử này đang trở thành chủ đề thu hút nhiều sự chú ý từ cư dân mạng.
Chủ động ứng phó với mưa ngập, không chủ quan và phải bảo đảm sự an toàn tính mạng cho bản thân.
Đây cũng là nội dung được ý kiến cư dân mạng chia sẻ với người dân miền Trung ngay vào thời điểm này.
Đường phố thành sông sau mưa lớn. Ô tô, xe máy, hàng loạt xe chết máy giữa đường.
Tại nhiều nơi, nước đã lên cao từ 1 cho đến 1,5 mét, khiến không ít các khu vực bị ngập sâu và cô lập.
Và đây là cách duy nhất để di chuyển vào lúc này, đó chính là dùng thuyền đẩy.
Hoặc bằng cách thức độc lạ, giao hàng thời mưa lũ như thế này.
Những hình ảnh này đã liên tục được chia.
Sẻ trên mạng xã hội trong những ngày vừa qua.
Nơi tôi và gia đình đang sống là Ngũ Hành Sơn.
Hôm nay mưa to thật, cầu mong mọi người đều an toàn.
Năm nào nước cũng tràn vào nhà, song trận mưa hôm nay quá lớn, lại kéo dài, nước đổ về gia đình trở tay không kịp.
Từ hồi trận lụt lịch sử 14 tháng 10 năm ngoái, cứ mưa lớn là thấp thỏm rời đồ đạc, đánh xe đi nơi khô ráo.
Ở đô thị ven biển mà thấy mưa lớn giật mình.
Thật nghịch lý.
Tình trạng cứ mưa lớn là ngập đã khiến nhiều người phải bày tỏ sự lo lắng.
Cuộc sống sinh hoạt của hàng nghìn người dân bị đảo lộn vì phải ứng phó với mưa bão.
Nhiều video hình ảnh về kiếp nạn thứ 82 khi gặp mưa lụt ở Đà Nẵng đều nhận được sự chú ý của cư dân mạng.
Đơn cử như khoảnh khắc được chia sẻ từ một nhóm bạn sinh viên này.
Vừa dọn dẹp, ăn cơm trong lúc nước đang tràn vào nhà.
Tất tả chạy đồ, sắp xếp lại mọi thứ.
Để tránh hỏng hóc.
Nhưng sự bình tĩnh lạc quan trước tình trạng mưa bão lớn ngập lụt của rất nhiều bạn trẻ.
Là điều nhận được sự tán dương từ cộng đồng mạng.
Cùng với đó là lời động viên, chia sẻ và mong thời tiết bớt khắc nghiệt.
Năm ngoái mưa lớn hơn, nhưng đúng là ký ức mình cũng ùa về.
Nhớ lại hình ảnh phòng trọ ngổn ngang đồ mà mọi người chia sẻ.
Hiện tại chúng mình cố gắng thích nghi và hy vọng lịch sử không lặp lại.
Trải nghiệm đáng nhớ của đời sinh viên, đúng là sinh viên đi ở trọ gặp cảnh này khổ ghê.
Mong mưa ngớt, cuộc sống của các bạn nhanh ổn định trở lại.
Chỉ mong không mưa lớn như năm ngoái, nước ngập đã khổ rồi, tới khi nước rút dọn đồ còn vất hơn.
Trong khó khăn của thiên tai thời tiết, luôn có sự đồng hành hỗ trợ của các chiến sĩ công an nhân dân.
Quân đội nhân dân cùng nhiều lực lượng khác.
Trong suốt những ngày vừa qua, họ đã liên tục dầm mình trong mưa.
Để kịp thời ứng cứu dân bị ngập lụt.
Khi có thông tin cần ứng cứu, các lực lượng đã khẩn trương có mặt, đưa phao cứu hộ đến tương trợ kịp thời.
Tại thành phố Đà Nẵng, 100% lực lượng công an được huy động tăng cường.
Thường trực tại các điểm ngập lụt để hỗ trợ người dân.
Mới đây, một clip ghi lại hình ảnh cứu hộ người dân vùng ngập lụt vào lúc 3 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 10.
Đã nhận được sự quan tâm lớn từ phía cư dân mạng.
Theo đó, tại khu vực quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi nhận được thông tin về hàng chục người dân đang bị mắc kẹt tại đây.
Lực lượng công an đã khẩn trương tiếp cận, huy động nhiều phương tiện và xuyên đêm giải cứu.
Đưa người dân sơ tán đến nơi an toàn.
Đi từng ngõ, ra từng nhà, tuyệt đối không để bất kỳ một người dân nào trong khu vực.
Nguy hiểm là tinh thần đang được quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Rất nhiều bài viết được chính cư dân mạng chia sẻ khi được các chiến sĩ công an ứng cứu kịp thời.
Cũng đã có đông ý kiến cư dân mạng gửi lời cảm ơn đến lực lượng công an.
Cùng với các lực lượng khác đã không quản ngại vất vả khó khăn nhằm đảm bảo sự an toàn cho nhân dân.
Trận lụt đợt này nước to quá, chồng lại bị tai biến nên gia đình kêu cứu.
Nhờ các chiến sĩ công an đưa ra khỏi nhà để đảm bảo an toàn.
Khắp các khu dân cư bị ngập.
Hình ảnh cán bộ chiến sĩ công.
Công an thành phố tiếp cận từng nhà để hỗ trợ người dân.
Kê cao đồ đạc, di chuyển người già, trẻ em đến nơi an toàn.
Đồng thời tiếp tế bánh mì, mì tôm, nước uống cho những người ở lại.
Xin được cảm ơn những người anh hùng giữa thời bình.
Không quản mưa lạnh, nhìn các chiến sĩ dầm mưa liên tục vài ngày mà thương quá.
Không có các anh thì không biết bao nhiêu người sẽ phải khổ sở ứng phó với mưa ngập như thế này.
Chúc các chiến sĩ nhiều sức khỏe và bình an.
Dự kiến mưa lớn gây ngập lụt.
Sạt lở đất vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Ngay lúc này, người dân tại những khu vực bị ảnh hưởng.
Hãy chủ động ứng phó kịp thời.
Nghiêm túc tuân thủ các quy định của lực lượng chức năng.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của chính mình.
Cùng với đó là mong muốn người dân ở khu vực miền Trung.
Sẽ sớm vượt qua được những khó khăn này.
Suy nghĩ của bạn về nội dung này như thế nào?
hãy để lại ý kiến trên fanpage của truyền hình công an nhân dân